Tối ngày 3 tháng 2 tại trụ sở Đại sứ quán Việt Nam ở thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đại sứ quán Việt Nam kết hợp với Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga tổ chức Tết Cộng đồng Mừng Xuân Kỷ Hợi 2019.
Tại buổi lễ, Đại sứ Ngô Đức Mạnh cho biết, trong năm 2018, quan hệ Việt Nam Liên bang Nga đã đạt được những bước phát triển mạnh mẽ.
Đặc biệt sau chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đại sứ ghi nhận những đóng góp trong năm vừa qua của bà con cộng đồng, các hội đoàn người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đã cùng chung tay với đại sứ quán trong việc góp phần tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Năm 2018, công tác cộng đồng đã có nhiều bước phát triển mới, có nhiều hoạt động sôi nổi, giúp cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga ngày càng đoàn kết mạnh mẽ hơn.
Đây là một thành quả hết sức đáng tự hào và trân trọng.
Thay mặt cán bộ, nhân viên đại sứ quán.
Đại sứ Ngô Đức Mạnh cảm ơn những tình cảm quý báu của bà con, của các hội đoàn và bày tỏ tin tưởng trong năm 2019.
Cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga sẽ đoàn kết phấn đấu đưa hoạt động của đại sứ quán cũng như của cộng đồng có nhiều bước khởi sắc hơn.
Đại sứ chúc Tết tất cả bà con, các cán bộ, nhân viên đại sứ quán một năm mới mạnh khỏe, hạnh phúc và gặt hái thêm nhiều thành công hơn.
Đại diện cho cộng đồng, ông Đỗ Xuân Hoàng, Chủ tịch Hội người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Ông Đỗ Xuân Hoàng bày tỏ tin tưởng rằng trong năm tới, tinh thần này sẽ còn được phát huy hơn nữa.
ông đỗ xuân hoàng bày tỏ tin tưởng rằng trong năm tới tinh thần này sẽ còn được phát huy hơn nữa
Trong không khí vui tươi đầm ấm, Đại sứ Ngô Đức Mạnh và tất cả đại biểu có mặt tại buổi lễ đã cùng nâng cốc chúc cho một năm mới tràn đầy sức khỏe, hạnh phúc và thành công.